Phớt lờ lệnh cấm tổ chức các hoạt động tập trung đông người để phòng chống dịch COVID-19.
Chủ quán karaoke ở huyện Thiệu Hóa đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 25 tháng 8, Nguyễn Đình Lộc vẫn đồng ý cho bốn đối tượng đến quán của mình hát karaoke.
Tại đây, Ngô Thiện Nghĩa đã vay của Lộc hơn 26 triệu đồng để trả nợ.
Khi thanh toán tiền để về, Lộc đã tính tổng cả số tiền Nghĩa vay và tiền hát là hơn 35 triệu đồng.
Do Nghĩa không có tiền trả, Nguyễn Đình Lộc đã bắt giữ cả bốn người nói trên ở lại quán, khi nào gia đình mang tiền đến trả mới cho về.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt quả tăng Lộc về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tiến hành xét nghiệm ma túy đối với các đối tượng liên quan, cơ quan công an phát hiện 3 đối tượng dương tính với các chất ma túy.